Nhóm nghiên cứu thuộc Viện Y khoa Đại học Tokyo đã phát hiện biến thể MU có khả năng kháng.
Kháng thể do vaccine tạo ra cao hơn 9,1 lần so với virus gốc SARS-CoV-2. Nhóm nghiên cứu do Phó.
Giáo sư Sato Kei chủ trì công bố phát hiện này trên tạp chí y học New England.
Nhóm nghiên cứu đã tạo ra virus SARS-CoV-2 nhân tạo có các đặc trưng của biến thể MU rồi đánh.
Giá mức độ nhạy cảm của nó với các kháng thể trong mẫu máu lấy từ những người đã tiêm vaccine COVID-19.
Của Pfizer-BioNTech. Kết quả cho thấy biến thể MU có khả năng kháng kháng thể cao gấp 9,1 lần so với.
Virus SARS-CoV-2 gốc. Điều này cho thấy kháng thể từ vaccine kém hiệu quả hơn trước biến thể MU.
Nhóm nghiên cứu cho biết, vaccine có nhiều tác dụng khác bên cạnh việc tạo ra kháng thể, nên để đánh.
Giá hiệu quả tiêm chủng thì cần phải nghiên cứu thêm. Theo đài NHK, Phó giáo sư Sato nói rằng.
Virus SARS-CoV-2 sẽ tiếp tục biến đổi. Quan trọng là phải thiết lập cơ chế xác định các đặc điểm của.
Virus và chia sẻ thông tin với quốc tế. Vào tháng 9, báo Asahi Shimbun đưa tin nhóm nghiên cứu của.
Phó giáo sư Sato đã công bố nghiên cứu về khả năng kháng kháng thể của biến thể MU. Kết quả thời.
Điểm đó cho thấy khả năng kháng kháng thể của biến thể này chỉ cao hơn 7 lần so với virus gốc. Như.
Vậy, nghiên cứu mới sau 2 tháng cho thấy dường như khả năng kháng kháng thể của biến thể này đã tăng.
Mặc dù khả năng kháng thuốc tăng lên, biến thể MU không làm vaccine mất tác dụng, ông Sato nói.
Nhưng chúng tôi phát hiện thấy biến thể này có khả năng kháng kháng thể cao nhất trong số những.
Chủng virus đã phát hiện trước đây. Biến thể MU được phát hiện lần đầu ở Colombia và đã lây lan.
Tới 70 quốc gia. Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào ngày 30 tháng 8 đã thêm biến thể này vào danh sách theo.
Dõi. Trước đó, người phụ trách chiến lược vaccine của Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA, ông Marco Cavaleri.
Cho rằng biến thể MU có thể là biến thể đáng lo ngại, chú ý vì có sự khác biệt về gen so với.
Những biến thể trước đó của virus. Chính vì sự khác biệt này có thể khiến biến thể MU dễ lây lan hơn.
Gây triệu chứng nặng, trốn tránh phản ứng miễn dịch có được từ vaccine và kém nhạy cảm với các phương.
Pháp điều trị. Theo ông Cavaleri, người đứng đầu chiến lược vaccine của Cơ quan Dược phẩm châu Âu.
EMA, biến thể MU có khả năng gây lo ngại nhiều hơn biến thể Delta hiện hành vì khả năng thoát.
Miễn dịch. EMA sẽ tiếp tục thảo luận với các nhà phát triển vaccine về hiệu quả của các liều.
Tiêm hiện tại trong việc chống lại biến thể MU. WHO vẫn đang xem xét có nên đặt MU K và K417N.
Khiến mầm bệnh trốn tránh kháng thể. Hai đột biến này trước đó đã được tìm thấy trong biến thể beta.
Và được chứng minh khiến nhiều loại vaccine kém hiệu quả hơn. Mặt khác, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cũng từng bày tỏ quan ngại về khả năng thoát miễn dịch của biến chủng MU. Khả năng thoát miễn dịch.
Của biến thể MU gây ra nhiều lo ngại về hiệu quả ngăn chặn khả năng lây nhiễm của biến thể. Tuy.
Tuy nhiên, cần có thêm nhiều cuộc nghiên cứu về khả năng thoát miễn dịch của biến thể này. Các nhà khoa.
Học và các quan chức y tế công cộng rất muốn biết liệu MU có khả năng lây truyền cao hơn hay gây.
Bệnh nghiêm trọng hơn biến thể Delta đang chiếm ưu thế tại hầu hết các quốc gia trên thế giới hay không?
Dịch tễ học của biến thể MU ở Nam Mỹ cùng sự đồng lưu hành của biến thể Delta sẽ tiếp tục được.
Nghiên cứu và quan sát, đại diện của WHO cho biết.
Cho đến nay, mặc dù không có nhiều cảnh báo như biến thể Delta và Alpha, nhưng MU vẫn được xếp vào.
Danh sách một trong những biến thể cần được quan tâm do khả năng lây truyền cao và kháng miễn dịch.
Về mối lo ngại biến thể MU có kháng vaccine không?
Nhóm chuyên gia Nhật Bản đến từ Đại học Tokyo, Kyoto, Chiba và Tokai đã cảnh báo biến thể MU.
Khả năng kháng vaccine thậm chí cao hơn các biến chủng đáng quan ngại hoặc đáng chú ý khác mà tổ.
Chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo, để có được kết quả này.
Nhóm các nhà nghiên cứu tạo ra các dạng giả virus chứa protein đột biến của MU hoặc.
Những biến chủng khác. Các cuộc thử nghiệm trung hòa virus cho thấy chủng MU có khả năng chống.
Lại kháng thể của 8 bệnh nhân đang điều trị COVID-19, cao gấp 12,4 lần so với chủng virus gốc.
Ban đầu. Ngoài ra, MU có khả năng kháng huyết thanh cao gấp 7,6 lần ở 10 đối tượng đã được tiêm.
Vaccine Pfizer. Nếu so sánh với biến thể Beta, biến thể MU có khả năng kháng lại kháng thể tự nhiên.